Ủy ban Công lý Động vật Hoang dã vừa đưa ra cảnh báo nạn săn bắn trộm các loài động vật có nguy cơ tuyệt chủng có dấu hiệu gia tăng.
Trong bối cảnh các nước đang tập trung tiến hành các biện pháp phong tỏa nhằm đối phó với đại dịch COVID-19.
Các vụ săn trộm những loài động vật có nguy cơ tuyệt chủng tăng cao hơn do mạng lưới tội phạm có thể khai thác cơ hội từ việc đóng cửa công viên.
Giảm hoạt động tuần tra tại những khu vực được bảo vệ hay chuyển hướng các nguồn lực thực thi pháp luật sang giải quyết các vấn đề liên quan đến dịch COVID-19.
Ủy ban Công lý Động vật Hoang dã cũng đã dự báo việc buôn lậu động vật hoang dã có giá trị cao sẽ được nối lại sau khi các hạn chế đi lại do COVID-19 được dỡ bỏ.
Tháng trước, Malaysia đã bắt giữ một vụ buôn lậu 6 tấn vảy tê tê, trong khi nhiều vụ buôn bán ngà voi nhỏ cũng bị phát hiện trong lúc thế giới đang tập trung đối phó với đại dịch.